Công an thành phố Vinh phối hợp với các đơn vị chức năng Công an tỉnh Nghệ An kiểm tra căn hộ ở tầng 5 chung cư Golden City 3 đóng tại xóm 18, xã Nghi Phú, thành phố Vinh của ông Hoàng Xuân Quỳnh, sinh năm 1980, quê thị trấn Yên Thành, huyện Yên Thành, phát hiện 12 đối tượng đang hoạt động liên quan đến Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Trước đó, Ban Công an xã Nghi Phú nhận được tin báo của bà con về một căn hộ ở tầng 5, trung cư Golden City 3, có một nhóm người sinh hoạt liên quan đến Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện có 12 người, 6 nam 6 nữ, có hoạt động truyền đạo trái phép, thu giữ nhiều cuốn sách, tài liệu liên quan đến đạo Thánh Đức Chúa Trời.
Bước đầu, tại cơ quan công an, ông Hoàng Xuân Quỳnh, chủ căn hộ trung cư khai nhận có một số bạn bè quê ở Quảng Bình, Nghệ An vào phòng để chơi và nghiên cứu kinh thánh.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Theo cơ quan chức năng, hành vi truyền đạo Hội Thánh Đức Chúa Trời tại căn hộ trung cư này là hoạt động trái phép, trái với quy định của pháp luật.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử phạt hành chính ông Hoàng Xuân Quỳnh do người này chưa đăng ký tạm trú tại căn hộ trung cư.